Cố của các đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An. Mỗi nhà lắp rất nhiều camera để quan sát cả dãy phố. Hễ có động tĩnh thì bên trong đồng bọn lập tức tẩu tán tang vật.
Để đột kích, bắt giữ các đối tượng và vật chứng liên quan.
Ban chuyên án đã phải sử dụng nhiều phương tiện để phá khóa và cửa sắt kiên cố.
Đây là một cái đường dây đánh bạc rất lớn, có quy mô và cũng có nhiều cái khó khăn, cụ thể như ở nhiều địa bàn. Đối tượng là thực hiện cái thủ đoạn.

Cầm đầu đường dây này là Vũ Thị Mai Phương, sinh năm 1970.
Trú tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa và một số đối tượng có quan hệ họ hàng huyết thống với Phương.
Trong quá trình phạm tội, các đối tượng thường xuyên khóa kín cửa ở trong nhà.
trong quá trình phạm tội các đối tượng thường xuyên khóa kín cửa ở trong nhà

Để phá chuyên án đảm bảo an toàn.
Thu giữ đầy đủ tăng vật, công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và nhiều lực lượng khác.
Để đồng loạt triển khai bắt giữ và khám xét tại 11 điểm trên địa bàn và các huyện, thành thị lân cận.
Mặc dù là có một số đối tượng chống đối.
Tuy nhiên dưới sự chỉ đạo của các đồng chí ban đốc, sự phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị.
Sự chuẩn bị kỹ càng, đặc biệt là sự cương quyết.
Cho nên là bắt giữ thành công.
Đến ngày 19 tháng 11, ban chuyên án đã bắt giữ 13 đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn, thu giữ hơn 240 triệu đồng tiền mặt.
Điện thoại, 15 thẻ ATM, hai gói ma túy dạng cỏ.
Bước đầu ban chuyên án xác minh chỉ trong hơn 2 tháng gần đây.
Số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc này là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cùng đồng phạm bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong vụ ăn chặn tiền hỏa táng của một số đơn vị trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố vợ chồng Đường Nhuệ.
Cùng năm bị cáo khác là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trong vụ án này, bị cáo Đường là người khởi xướng, chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Bị cáo Ninh Đức Lợi là người tích cực giúp Đường trong việc cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Xuân Đường 15 năm tù, phạt 10 triệu đồng.
Ninh Đức Lợi 13 năm tù, Phạm Văn Úy 13 năm tù.
Tổng hợp các bản án trước của bị cáo, buộc Úy chấp hành bản án 30 năm tù.
Nguyễn Khắc Ninh 12 năm tù, Bùi Mạnh Tiến 12 năm tù.
Quách Việt Cường 8 năm tù, Nguyễn Thị Dương 8 năm tù.
Tổng hợp với các bản án trước của bị cáo này, buộc Dương chấp hành bản án 12 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử quyết định tiếp tục kê biên các thửa đất của vợ chồng Đường Nhuệ ở Thái Bình.
Để đảm bảo quyền lợi cho các bị hại.
Với đặc thù biên giới giáp với nước bạn Trung Quốc là 132,8 km.
Địa hình đồng bằng, rừng, các lối mở và 14 cửa khẩu, điểm thông quan.
Là điều kiện thuận lợi để đối tượng.
Hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy, lợi dụng địa bàn Quảng Ninh để hoạt động.
Tuy nhiên, thời gian qua, các lực lượng chức năng chủ chốt là cảnh sát phòng chống ma túy.
Luôn tăng cường các biện pháp đấu tranh ngăn chặn với tội phạm này.
Bước đầu đã có những chuyển biến rõ rệt, ghi nhận của phóng viên thời sự tại địa bàn biên giới Móng Cái.
Các tổ trinh sát thực hiện tuần tra mật phục dọc biên giới.
Tội phạm ma túy tập trung tại khu vực giáp ranh, nơi có các tuyến đường mòn lối mở dễ dàng qua lại.
Đối tượng chủ yếu là người Việt Nam được thuê để vận chuyển.
Tội phạm ma túy luôn manh động, sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Đòi hỏi các lực lượng phối hợp bắt giữ phải xây dựng các phương án, hành động nhanh, dứt khoát để tóm gọn.
Trong quá trình bắt giữ thì có nhiều đối tượng là chống trả quyết liệt, cắn xé hoặc là luốt ma túy vào người để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Và thậm chí có những thực tế là đã có những trường hợp là.
Đối tượng đã bị phơi nhiễm HIV từ trước và đã cào cấu, cắn hoặc dùng kim tiêm đâm cán bộ trong quá trình bị bắt giữ.
Từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Móng Cái đã đấu tranh bắt giữ tổng số 81 vụ với 134 đối tượng.
Trong đó đã triệt phá 10 đường dây ổ nhóm, bắt giữ xử lý hình sự 22 đối tượng.
Lực lượng công an thành phố Móng Cái vẫn luôn chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp tốt với các lực lượng đứng.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 18 tháng 11 tại km 158+90 thuộc địa phận thôn Mã Pì Lèng, xã Pả Vi, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ đêm qua, chiếc xe Kia Morning 4 chỗ ngồi di chuyển trên đèo Mã Pì Lèng theo hướng từ Đồng Văn sang Mèo Vạc. Khi đến đoạn gần điểm dừng chân ngắm cảnh Panorama đã bị lao xuống vực khiến 3 người chết và một người bị thương nặng.
Nạn nhân gồm Lâu Thị My sinh năm 1997, Bế Ngọc Đại sinh năm 1972 ở thị trấn Đồng Văn, Hà Giang, Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1996, quê ở thị trấn Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Văn là Nguyễn Văn Hiệp ở tổ 1 thị trấn Đồng Văn.
Các cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang và huyện Mèo Vạc đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Những ngày qua, huyện Madarak, tỉnh Đắk Lắk xuất hiện mưa to kéo dài trên diện rộng, khiến nhiều khu vực bị ngập sâu.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Madarak phối hợp với các lực lượng chức năng đã hỗ trợ người dân ra khỏi vùng trũng thấp, di chuyển tài sản đến nơi an toàn. Tiếp theo là thông tin về.